Nhằm tạo khoảng cách an toàn để chống dịch, hôm nay Bệnh viện Đà Nẵng tiếp tục chuyển bệnh nhân và người nhà.
Đến các địa điểm cách ly trên địa bàn thành phố.
Tám người nhà bệnh nhân đã được đưa đến các địa điểm cách ly và được theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Hiện không còn người nhà bệnh nhân bên trong bệnh viện Đà Nẵng.
Ngoài ra, bệnh viện cũng chuyển 552 bệnh nhân đến các bệnh viện khác.
Tính từ khi bắt đầu giãn cách vào ngày 26 tháng 7 đến nay, bệnh viện đã chuyển hơn 2.000 bệnh nhân và người nhà.
Đến các khu cách ly để hạn chế lây nhiễm.